các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin Covid trưa trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe Đời Sống.
Cập nhật các thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước cũng như quốc tế.
Cùng các tin tức xã hội khác được dư luận đặc biệt quan tâm.
Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu áp dụng quyết định 218 về hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế thực hiện nghị quyết 128 mới được Bộ Y tế ban hành.
Theo đó, 36 phường xã của thành phố đã phải nâng cấp độ dịch lên nguy cơ cấp 2 vùng vàng.
Điều này đặt ra thách thức lớn cũng như mở ra cơ hội bình thường mới đối với tp hcm.
Thông tin được đề cập trong thông báo đánh giá cấp độ dịch trên địa bàn của Sở Y tế tp hcm.
Ngày 15 tháng 2, cụ thể 275 phường xã đạt cấp độ 1, vùng xanh, 37 phường xã cấp 2, tăng 36 phường xã cấp 2 so với cách đánh giá cũ.
Nguyên nhân khiến cấp độ dịch tăng ở các địa bàn trên do tỷ lệ tiêm vaccine đủ mũi không đạt quy định.
Bị tăng thêm một mức độ lây nhiễm.
Nhóm này gồm 28 phường xã.
Phường ở quận 8, 7 phường ở quận Bình Tân, 10 phường ở quận Gò Vấp, 1 phường ở quận Tân Phú, 6 phường ở thành phố Thủ Đức, 2 xã ở huyện Hóc Môn.
Mức độ lây nhiễm ở mức 2 nhưng khả năng đáp ứng ở mức trung bình nên cấp độ dịch sẽ là cấp 2.
Nhóm này có 5 phường xã, 3 phường ở quận 12, một phường ở quận Gò Vấp và một xã ở huyện Nhà Bè.
Mức độ lây nhiễm ở mức 3 và khả năng đáp ứng ở mức cao nên cấp độ dịch sẽ là cấp 2.
Nhóm này có một phường ở quận 6.
Ngoài ra, tỷ lệ ca tử vong trên 100.000 dân vượt ngưỡng quy định 6 ca trên 100.000 dân.
Do đó, với những phường xã có mật độ dân số dưới 16.667 người, chỉ cần một ca tử vong trong tuần sẽ vượt ngưỡng và tăng thêm một cấp độ dịch.
Nhóm này có 3 phường, 2 phường ở quận 5 và một phường ở quận 8.
Theo hướng dẫn mới của Bộ Y tế, cấp độ dịch sẽ được công bố theo hệ thống y tế phường xã thị trấn trên địa bàn.
Thay vì toàn tỉnh thành như trước, điều này đáp ứng được kiểm soát dịch ở nơi xuất phát.
Chủ động hiệu quả hơn, hạn chế bao vây trên phạm vi rộng.
Phương án đánh giá cấp độ dịch mới được cho là mang tính kế thừa, phù hợp với tình hình thực tế.
Lần công bố cấp độ dịch hôm 5 tháng 2, tp hcm đã có 5 tuần giữ vững các tiêu chí vùng xanh.
Các chỉ số về ca mắc mới, ca nặng, tử vong tại thành phố đều giảm sâu.
Mới đây, Việt Nam đã mở lại hoàn toàn các đường bay quốc tế nhằm đáp ứng nhu cầu di chuyển của người dân và khách nước ngoài.
Động thái này có thể coi là nằm trong nỗ lực mở cửa ngành du lịch quốc tế.
Xong để có thể mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Các bộ ngành thống nhất gỡ bỏ biện pháp kiểm soát đi lại được đưa ra từ khi bùng phát dịch.
Sáng ngày 15 tháng 2, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp bàn phương án mở cửa lại hoạt động du lịch.
Trong bối cảnh thích ứng linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 gắn với từng bước phục hồi kinh tế xã hội.
Theo Bộ trưởng Văn hóa, Thể thao và Du lịch Nguyễn Văn Hùng cho biết.
Sau 4 tháng thí điểm, 9 tỉnh thành phố đã đón được 9.000 khách quốc tế.
Đến nay, Bộ Văn hóa đã cho phép tất cả các địa phương đủ điều kiện được thực hiện thí điểm đón khách quốc tế.
Tại cuộc họp, lãnh đạo các bộ ngành bàn nội dung chi tiết để có thể mở cửa lại hoạt động du lịch.
Trong điều kiện bình thường mới từ ngày 15 tháng 3.
Việc này nhằm nhanh chóng phục hồi phát triển du lịch nói riêng và kinh tế nói chung.
Theo đó, các biện pháp để kiểm soát đi lại được đưa ra khi dịch bùng phát từ năm 2020 đến nay sẽ được gỡ bỏ.
Song song với đó là thực hiện nghiêm giải pháp phòng chống dịch đã được Thủ tướng chỉ đạo.
Đặc biệt là 5K ở mọi nơi, mọi lúc, mọi khâu.
Về việc cấp thị thực nhập cảnh visa trong điều kiện bình thường mới.
Bộ ngành thống nhất báo cáo chính phủ cho phép đến thời điểm ngày 15 tháng 3.
Dừng áp dụng biện pháp hạn chế về cấp visa và thực hiện như trước khi có dịch.
Bao gồm cấp visa điện tử, miễn visa đơn phương, song phương.
Theo tinh thần đã được thống nhất, du khách quốc tế khi đến Việt Nam không phải đăng ký theo tour.
Tuyến du lịch như trong thời gian thí điểm.
Mà chỉ cần đáp ứng đầy đủ quy định của Bộ Y tế về tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Các bộ ngành đồng thời thống nhất với đề xuất của Bộ Văn hóa là khách quốc tế khi vào Việt Nam.
Phải đóng phí bảo hiểm để hưởng mức bảo hiểm 10.000 đô la.
Trung bình khoảng 30 đô la một người trong trường hợp phải điều trị COVID-19 tại Việt Nam.
Nếu du khách quốc tế dương tính với COVID-19, cơ sở lưu trú có trách nhiệm.
Làm việc với cơ quan y tế, chính quyền địa phương để cách ly quản lý, điều trị tương tự người Việt Nam.
Bộ trưởng Văn hóa Nguyễn Văn Hùng chia sẻ, để chuẩn bị mở lại du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Không chỉ cơ quan quản lý mà doanh nghiệp du lịch sẽ phải thực hiện một khối lượng công việc rất lớn.
Từ mở lại tour, tuyến, sản phẩm đến tìm kiếm nhân lực vận hành cơ sở lưu trú dịch vụ.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu từng bộ ngành phải hết sức khẩn trương.
Trách nhiệm trong triển khai hiệu quả giải pháp để mở cửa lại hoạt động du lịch trên tinh thần thích ứng.
Linh hoạt, an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh covid mười chín.
Ông quán triệt sau cuộc họp, Bộ Văn hóa phải làm việc với Bộ Y tế, bộ ngành liên quan.
Để hướng dẫn kịp thời chi tiết và báo cáo với chính phủ.
Mới đây, tại cuộc điện đàm với ông Albert Bourla, chủ tịch kiêm giám đốc điều hành tập đoàn Pfizer.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã đề nghị tập đoàn này thúc đẩy càng sớm càng tốt việc cung ứng cho Việt Nam.
Hai triệu liều vaccine cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi ngay trong những ngày tới.
Cố gắng hoàn thành hợp đồng cung cấp trong tháng 4, chậm nhất là tháng 5.
Tối ngày 15 tháng 2, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã điện đàm với ông Albert Bourla.
Chủ tịch kiêm giám đốc điều hành tập đoàn Pfizer.
Tại cuộc điện đàm, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cảm ơn, đánh giá cao tập đoàn Pfizer đã hoàn thành cung ứng sớm.
Và đầy đủ 51 triệu liều vaccine phòng covid mười chín cho Việt Nam.
Theo đề nghị của Việt Nam tại cuộc điện đàm với Thủ tướng.
ngày hai mươi tháng tám năm hai nghìn hai mươi một
Theo Thủ tướng, với sự hợp tác chặt chẽ của tập đoàn Pfizer và sự hỗ trợ kịp thời về vaccine của các nước.
Trong đó có chính phủ Mỹ, Việt Nam đã triển khai thành công chiến lược vaccine thần tốc.
Chuyển sang chiến lược thích ứng linh hoạt, an toàn và kiểm soát hiệu quả covid mười chín.
Khôi phục các hoạt động sản xuất và phục hồi kinh tế.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng cho biết vừa qua, Việt Nam đã nhập vaccine của Pfizer tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Đến nay mũi 1 đạt tỷ lệ gần.

Mũi hai đạt gần 90.
Điều này giúp trẻ em yên tâm và an toàn hơn khi đi học trở lại.
Thủ tướng đề nghị Chủ tịch Giám đốc điều hành Pfizer quan tâm thúc đẩy càng sớm càng tốt.
Việc cung ứng 22 triệu liều vaccine dành cho trẻ em từ 5 đến 12 tuổi tại Việt Nam ngay trong những ngày tới.
Cố gắng hoàn thành hợp đồng cung cấp trong tháng 4 và chậm nhất là tháng 5.
Thủ tướng cũng đề nghị Pfizer thường xuyên cập nhật, cung cấp thông tin về quá trình phát triển các loại vaccine mới.
Đồng thời sớm cung ứng, chuyển giao công nghệ sản xuất thuốc điều trị.
Chống lại các biến chủng virus mới.
Chính phủ Việt Nam sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi nhất để tập đoàn Pfizer triển khai.
Chuyển giao và hợp tác trong lĩnh vực dược phẩm tại Việt Nam.
Đáp lại, ông Albert Bourla khẳng định sẽ nỗ lực hết sức và tăng tốc việc thực hiện hợp đồng cung cấp.
Sớm nhất vaccine dành cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi cho Việt Nam.
Cố gắng cung cấp trong những tuần tới với tiến độ nhanh nhất có thể.
Ông Albert Bourla cũng cho biết Pfizer có thể hợp tác với Việt Nam trong chuyển giao công nghệ sản xuất thuốc điều trị COVID-19.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ đã mời Chủ tịch, Giám đốc điều hành tập đoàn Pfizer đến Việt Nam.
Với tư cách là khách mời của Thủ tướng Chính phủ để trao đổi và thúc đẩy kế hoạch hợp tác lâu dài giữa tập đoàn Pfizer và Việt Nam.
Ubnd tp Hà Nội vừa có văn bản số 432 UBND KGVX về việc cho học sinh các khối từ lớp 1 đến lớp 6 thuộc 12 quận trở lại trường học.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thống nhất với tờ trình của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Về việc cho học sinh tiểu học và lớp 6 của 12 quận nội thành đi học trực tiếp từ ngày 21 tháng 2.
Học sinh mầm non vẫn nghỉ học tại nhà.
Học sinh sẽ được học các ngày trong tuần theo kế hoạch giáo dục của nhà trường.
Việc học trực tiếp chỉ tổ chức tại các địa bàn có mức độ dịch cấp độ 1, 2, địa bàn cấp độ dịch 3, 4 học trực tuyến.
Trường chỉ tổ chức dạy một buổi và không tổ chức ăn bán chú, căng tin ăn uống.
Học sinh tự mang theo nước uống cá nhân.
Trước đó, Hà Nội đã cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 của 18.
Huyện thị xã đã đi học từ ngày mười tháng 2.
Học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 trên toàn thành phố đi học trở lại từ ngày 8 tháng 2.
Trong khi đó, nhiều cơ sở giáo dục mầm non vì ảnh hưởng của COVID-19 mà phải đóng cửa.
Theo nhiều chủ sở hữu các trường mầm non tư thục, họ đã phải gồng gánh duy trì trường học.
Từ khi đợt dịch 4 bùng phát vào đầu tháng 5 năm 2021 đến nay.
Các trường không dạy trực tuyến và không thể thu bất cứ khoản nào từ phụ huynh.
Trong khi vẫn phải đóng tiền thuê cơ sở mỗi tháng.
Chưa kể đến những khoản phí hỗ trợ cá nhân, họ cho biết kinh tế của trường đã kiệt quệ.
Về phần các giáo viên mầm non trường tư thục, cuộc sống của họ cũng bị tác động mạnh mẽ.
Khi phải nghỉ dạy không lương suốt thời gian dài.
Không ít người phải bán hàng trực tuyến, làm công nhân để kiếm sống.
Tuy nhiên, việc chuyển đổi này là hành trình dài gian khổ.
Một số giáo viên có cơ hội nhận trông một nhóm 3 đến 5 trẻ tại nhà.
Song chỉ được một thời gian, chính quyền đã ra văn bản yêu cầu các giáo viên.
Phải viết cam kết không nhận trông trẻ tại gia đình để phòng dịch.
Tuy nhiên, cũng không ít giáo viên mầm non trong hơn 9 tháng qua cuối cùng đã tìm được.
Một công việc phù hợp, thu nhập tốt hơn và không bị áp lực như nghề trông trẻ.
Họ chia sẻ nếu trường học mở cửa lại, họ cũng không quay trở lại nghề giáo viên mầm non nữa.
Khi mọi thứ đang tốt dần lên.
Theo Bộ Giáo dục Đào tạo, dự báo từ các địa phương cho biết khi trở lại học trực tiếp.
Hệ thống mầm non tư thục sẽ thiếu giáo viên.
Đây cũng là mối lo lớn nhất của Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội.
Dịch COVID-19 đã giáng một đòn mạnh vào trường mầm non.
Tư thục và giáo viên trường khi không thể có tiền trụ thêm trong ngành.
Giờ đây, với mối lo ngại về thiếu hụt nguồn giáo viên.
Liệu các trẻ mầm non có thể quay lại trường nữa hay không?
Câu hỏi này có lẽ vẫn sẽ còn bỏ ngỏ trong thời gian tới.
Diễn biến dịch bệnh trên thực tế đã ghi nhận trường hợp tái dương tính.
Sau khi khỏi COVID-19 ngày càng trở nên phổ biến hơn.
Nhiều người cho rằng người tái nhiễm sẽ có triệu chứng nhẹ hơn.
Nhờ khả năng miễn dịch có được từ lần nhiễm trước đó.
Tuy nhiên, triệu chứng khi tái nhiễm có nhẹ hơn.
Hay không cũng phụ thuộc vào một số yếu tố nhất định.
Các báo cáo về các trường hợp tái mắc COVID-19 đang trở nên phổ biến.
Đặc biệt là kể từ khi xuất hiện biến thể Omicron.
Nghiên cứu ban đầu từ Nam Phi cho thấy.
Nguy cơ tái nhiễm tăng lên nhanh chóng và đáng kể sau khi biến thể này xuất hiện.
Tính đến ngày 6 tháng 2 năm 2021.
Tại Anh đã có hơn 14,5 triệu ca nhiễm nguyên phát.
Và khoảng 620.000 ca tái mắc covid mười chín.
Ước tính cứ 24 ca nhiễm thì có một ca tái nhiễm.
Cho thấy nguy cơ tái nhiễm với.
Omicron đã tăng lên đáng kể.
Theo giáo sư Paul Hunter.
Cố vấn cho Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Sự gia tăng như vậy là vì khả năng miễn dịch của chúng ta.
Thường không còn đủ để ngăn ngừa lây nhiễm.
Điều này có thể là do sự xuất hiện của một biến thể virus mới.
Như Omicron với nhiều đột biến.
Khiến hệ thống miễn dịch khó nhận biết hơn.
Hoặc cũng có thể là do khả năng miễn dịch đã suy yếu.
Kể từ lần cuối bệnh nhân bị nhiễm bệnh hoặc là được tiêm chủng.
Đó là lý do tại sao cần tiêm mũi vaccine tăng cường.
Thêm vào đó, virus SARS-CoV-2 hầu như.
Luôn xâm nhập vào cơ thể con người qua đường mũi và cổ họng.
Miễn dịch trong lớp niêm mạc của những khu vực này.
Có xu hướng tồn tại tương đối ngắn so với miễn dịch toàn thân.
Điều này có thể giải thích tại sao.
Việc bảo vệ chống lại bệnh nặng do COVID-19.
Thường bắt nguồn từ phổi.
Kéo dài lâu hơn bảo vệ chống lại nhiễm trùng.
Những người được tiêm chủng đầy đủ.
Ít có nguy cơ trở nặng do covid mười chín hơn.
So với những nhóm không tiêm.
Các chuyên gia cũng cho rằng.
Những người đã từng mắc COVID-19 một lần.
Có thể trải qua một đợt tái nhiễm nhẹ hơn.
Nhờ khả năng miễn dịch có được từ đợt nhiễm bệnh trước đó.
Ngoài ra, vì nhiều người đã được tiêm hai liều vaccine covid mười chín.
Thậm chí cả liều tăng cường.
Họ có thể có mức độ miễn dịch cao hơn.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia.
Lần tái nhiễm virus SARS-CoV-2 có nghiêm trọng.
Hay nhẹ hơn lần đầu phụ thuộc vào thời điểm nhiễm bệnh.
Dữ liệu từ Văn phòng Thống kê Quốc gia ONS của Anh cho thấy.
Tỷ lệ người bệnh báo cáo các triệu chứng.
Khi họ tái nhiễm khác nhau.
Tùy thuộc vào biến thể mà họ có khả năng bị nhiễm.
Ở lần thứ hai.
ONS ước tính rằng tái nhiễm với biến thể alpha.
Chỉ gây ra các triệu chứng trong 20% thời gian.
Trong khi tái nhiễm với Delta là 44.
Và Omicron là 46.
Dữ liệu cho thấy những người bị tái nhiễm với alpha.
Ít có khả năng bị các triệu chứng lần thứ hai hơn.
So với lần nhiễm đầu tiên.
Tái nhiễm với Delta có nhiều khả năng gây ra.
Các triệu chứng hơn so với lần nhiễm ban đầu.
Và với Omicron, tỷ lệ các triệu chứng.
Ở lần nhiễm nguyên phát.
Và lần tái nhiễm là như nhau.
Cuối tuần miền Bắc đón đợt rét rất mạnh.
Hà Nội dưới 10 độ C. Kính thưa quý vị.
Thời tiết miền Bắc những ngày qua.
Đa phần đều rét buốt.
Song đó vẫn chưa phải là đợt rét mạnh nhất.
Mùa đông năm nay.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Cuối tuần miền Bắc sẽ đón đợt rét rất mạnh.
Hà Nội dưới 10 độ C, vùng núi cao.
Có khả năng xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Một lãnh đạo Trung tâm Dự báo Khí tượng.
Thủy văn Quốc gia cho biết.
Từ ngày 19 đến ngày 23 tháng 2.
Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có khả năng.
Trải qua đợt rét đậm rét hại mạnh nhất.
Kể từ đầu mùa đông đến thời điểm hiện tại.
Nhiều nơi nhiệt độ giảm sâu rất mạnh.
Trung du và đồng bằng Bắc Bộ.
Có thể dưới 10 độ C, vùng núi cao.
Có khả năng xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Trước những thông tin như vậy, khuyến cáo.
Người dân hạn chế hoạt động dưới trời lạnh.
Giữ ấm cơ thể, triển khai biện pháp.
Che chắn, giữ ấm cho vật nuôi.
Cây trồng và thủy sản.
Còn theo ông Nguyễn Văn Hưởng.
Trưởng phòng dự báo khí hậu.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Do chịu ảnh hưởng của đợt không khí lạnh.
Liên tục được tăng cường, các tỉnh miền Bắc.
Suốt từ ngày 29 tháng 1 tới nay.
Đã xảy ra tình trạng rét đậm rét hại kéo dài.
Dự báo tình trạng mưa rét ẩm ướt.
Ở Bắc Bộ sẽ còn duy trì nhiều ngày.
Trong tháng 2 và còn tiếp tục.
Trong những ngày đầu tháng 3 năm 2022.
Ông Hưởng nói khoảng ngày 19 tháng 2.
Sẽ có thêm một đợt gió mùa đông bắc nữa.
Ảnh hưởng đến nước ta.
Miền Bắc tiếp tục đón nhiều đợt rét đậm rét hại.
Trong thời gian tới, nhưng các đợt không kéo dài.
Đáng lưu ý, không khí lạnh.
Thời kỳ này chủ yếu lệch đông.
Nên khu vực Đông Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Có nhiều ngày mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Chuyên gia nhận định nắng nóng.
Ở hai khu vực này nhiều khả năng đến muộn hơn.
So với trung bình nhiều năm.
Mùa hè năm nay ở miền Bắc được dự báo.
Không quá gay gắt với các đợt nắng nóng ngắn ngày.
Tiếp theo bản tin trưa nay của chúng tôi.
Sẽ là những cập nhật mới nhất liên quan.
Đến tình hình COVID-19 trên thế giới.
Ngày 15 tháng 2, Tokyo, Nhật Bản đã ghi nhận.
Số ca mắc mới tại nước này vượt qua mốc 4 triệu người.
Kể từ khi phát hiện ca mắc đầu tiên.
ngày mười sáu tháng một năm hai nghìn hai mươi
Từ thời điểm đó đến nay, Nhật Bản đã chứng kiến.
sáu làn sóng lây nhiễm covid mười chín
19, mùa xuân 2020, mùa hè 2021.
Cuối năm 2020, đầu năm 2021.
Với trọng tâm là vùng thủ đô.
Tháng 3 năm 2021.
Với sự xuất hiện của biến thể alpha.
Thế vận hội Olympic mùa hè Tokyo.
với sự xuất hiện của biến thể alpha
Với sự hoành hành của biến thể Delta.
Ở làn sóng lây nhiễm hiện tại.
Biến thể Omicron đang bao phủ gần như toàn diện.
Tại Nhật Bản, nâng tổng số ca covid mười chín.
Tại quốc gia Đông Bắc Á này.
Vượt quá 4 triệu người.
Đáng chú ý, trong khi phải mất 1 năm 7 tháng.
Để Nhật Bản ghi nhận số ca mắc COVID-19.
Thứ 1 triệu và 5 tháng sau đó.
Cho ca mắc bệnh thứ 2 triệu.
thì trong đầu năm hai nghìn hai mươi hai
Chỉ mất 2 tuần để Nhật Bản cán mốc.
Triệu ca mắc mới và 12 ngày.
Cho ca mắc bệnh thứ 4 triệu.
Ngoài ra đã có 2.400 ca.
Tử vong do covid mười chín.
Được ghi nhận trong làn sóng lây nhiễm thứ sáu.
Tính đến thời điểm này.
Tương đương tỷ lệ một.
Mặc dù tỷ lệ này thấp hơn nhiều so với.
Các làn sóng lây nhiễm trước đó.
Nhưng do tổng số ca mắc covid mười chín lần này rất cao.
Nên đây cũng là con số đáng lo ngại.
Theo giáo sư Koji Wada.
Thuộc Đại học Y tế và Phúc lợi Quốc tế.
Thành viên của nhóm chuyên gia.
Của Bộ Y tế, Lao động và Phúc lợi.
Đặc trưng của làn sóng lây nhiễm covid mười chín.
Nghiêm trọng lần này là sự kết hợp.
Giữa biến thể Omicron.
Và sự gia tăng tiếp xúc trực tiếp.
Trong dịp cuối năm.
Bên cạnh đó, không chỉ các khu đô thị lớn.
Sự xâm nhập của virus SARS-CoV-2.
Đã lan mạnh tại các vùng nông thôn.
Và nhiều địa phương trong cả nước.
Việc cấp bách hiện nay của chính phủ Nhật Bản.
Phải là đẩy nhanh tiêm chủng vaccine.
Ngừa covid mười chín mũi thứ ba.
Và củng cố hệ thống y tế.
Tập trung vào đối tượng người già.
Người mắc bệnh nền để giảm số ca bệnh nặng.
Và tử vong.
Tình hình dịch COVID-19 tại Nhật Bản.
Đang có dấu hiệu giảm nhiệt.
Khi chỉ ghi nhận thêm 84.220 ca mắc mới.
Trong ngày 15 tháng 2.
Tuy nhiên, giới chuyên gia y tế Nhật Bản.
Nhận định rất khó để dự báo.
Về thời điểm đạt đỉnh của làn sóng lây nhiễm này.
Do vậy, người dân cần chú ý.
Làm tốt các biện pháp phòng dịch trọng điểm.
Nhất là khi chính phủ dự kiến.
Sẽ nới lỏng các biện pháp hạn chế nhập cảnh.
Cho người nước ngoài từ tháng 3 tới.
Trong khi làn sóng covid mười chín.
Ở Nhật Bản đang có dấu hiệu giảm nhiệt.
Hàn Quốc lại đang đối mặt với nguy cơ.
Gia tăng số ca nhập viện và tử vong vì Omicron.
Theo số liệu mới nhất.
Quốc gia này đã ghi nhận số ca tử vong.
Do covid mười chín cao nhất trong một tháng qua.
Vào ngày 15 tháng 2 với 61 trường hợp.
Cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh Hàn Quốc.
KDCA đã báo cáo 61 trường hợp tử vong.
Do covid mười chín vào ngày 15 tháng 2.
Số người thiệt mạng hàng ngày cao nhất.
Kể từ con số 74.
Được báo cáo vào ngày 19 tháng 1.
Trong bối cảnh nước này đang phải vật lộn.
Với thực trạng gia tăng số ca mắc covid mười chín.
Do biến thể Omicron.
Trong khi biến thể Omicron cho đến nay.
Dường như ít gây ra các ca bệnh nghiêm trọng.
Hoặc tử vong, quy mô bùng phát lớn hơn.
Do chủng virus này đang làm dấy lên.
Lo ngại rằng số ca nhập viện và tử vong.
Có thể tăng vọt trong những tuần tới.
Bên cạnh đó, KDCA cũng ghi nhận.
năm mươi bảy một trăm bảy mươi bảy trường hợp mắc covid mười chín mới
Số ca nhiễm trong một ngày cao.
Chưa từng thấy và tăng hơn 12 lần.
So với mức được báo cáo vào giữa tháng 1.
Khi Omicron trở thành chủng virus nổi trội.
Chiếm ưu thế.
Ông Park Hyang, một quan chức cấp cao.
Của Bộ Y tế Hàn Quốc cho biết.
Nguồn lực y tế tại các bệnh viện của nước này.
Vẫn ổn định với ít hơn 27.
Các đơn vị chăm sóc đặc biệt.
Được chỉ định điều trị cho bệnh nhân.
Cho COVID-19 hiện đang được sử dụng.
Giới chức Hàn Quốc đã bày tỏ sự hy vọng.
Thận trọng rằng tỷ lệ tiêm chủng cao.
Ở nước này gần 58% trong tổng số.
Dân hơn 51 triệu người.
Đã được tiêm mũi vaccine tăng cường.
Sẽ giúp ngăn chặn hệ thống bệnh viện.
Không bị xáo trộn và chịu áp lực.
Hàn Quốc có kế hoạch bắt đầu tiêm mũi vaccine.
Thứ tư cho người ở viện dưỡng lão.
Và các cơ sở chăm sóc dài hạn khác.
Vào cuối tháng 2.
Hàn Quốc đã nới lỏng đáng kể các hạn chế.
Về kiểm dịch để các dịch vụ thiết yếu.
Không bị gián đoạn.
Hơn 245.000 người bị nhiễm covid mười chín.
Đang được điều trị tại nhà.
Tính đến ngày 15 tháng 2.
Vài tuần sau khi quyết định các trường hợp.
Mắc covid mười chín thể nhẹ hoặc trung bình.
Được điều trị tại nhà được đưa ra.
Việc xét nghiệm hiện nay cũng tập trung.
Vào các xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Trong khi những xét nghiệm trong phòng thí nghiệm.
Cho kết quả chính xác hơn.
Chủ yếu dành cho các nhóm nguy cơ cao.
Tuy nhiên, vẫn có lo ngại rằng.
Những người nhiễm có thể cho kết quả âm tính giả.
Và tiếp tục xuất hiện ở nơi công cộng.
Điều này có thể làm trầm trọng thêm.
Sự lây lan của dịch bệnh.
Cho đến hiện tại, Trung Quốc vẫn là quốc gia.
Gay gắt nhất với đại dịch toàn cầu COVID-19.
Nước này sẵn sàng áp dụng mọi biện pháp.
Để thực hiện tuyệt đối chiến lược.
Zero Covid, bảo vệ mọi người dân Trung Quốc.
Khỏi bất kỳ sự xâm nhập nào của virus corona.
Vấn nạn người vượt biên.
Cũng không nằm ngoài phạm vi cứng rắn.
Của nước này khi hơn nửa năm nay.
Các chốt văn phòng ở huyện Long Châu.
Nằm dọc theo biên giới Trung Quốc Việt Nam.
Đã dùng ngỗng làm phương tiện.
Truy bắt người nhập cư trái phép.
Là một phần trong chiến lược nhằm ngăn chặn.
Sự lây lan của dịch COVID-19 của Trung Quốc.
Giữ lập trường cứng rắn đối với vấn đề.
Nhập cư bất hợp pháp nên đã tăng cường.
Tuần tra biên giới, thế nhưng Trung Quốc.
Là quốc gia rộng lớn có đường biên giới.
Trải dài, vì vậy việc ngăn chặn.
Người vượt biên không phải là điều dễ dàng.
Kể từ mùa hè năm ngoái, lực lượng bảo vệ.
Biên giới nước này đã có công cụ mới.
Những con ngỗng. Vào tháng 6 năm 2022.
Huyện Long Châu thuộc tỉnh Quảng Tây.
Tiên phong dùng ngỗng để đẩy lùi.
Tình trạng nhập cư phức tạp và ngay sau đó.
Đã thu được kết quả đáng ngạc nhiên.
Rõ ràng Ngỗng cảnh giác với người lạ.
Và tiếng động bất thường hơn nhiều so với chó. Loài gia cầm này đã giúp lực lượng biên phòng.
Quốc bắt giữ một số người đang cố gắng nhập cảnh trái phép.
Vào tháng 9 năm ngoái, nhiều tiểu đội.
Ngỗng đã được đưa đến các chốt kiểm soát.
Biên giới dọc theo biên giới của Long Châu.
Và trước đó không lâu, mỗi đội.
Kiểm soát biên giới đều có ít nhất một cặp ngỗng.
Đội kiểm soát biên giới tiêu chuẩn mới của Long Châu.
Gồm hai con ngỗng, một con chó.
Và hai cư dân bản địa. Những ngôi làng.
Ở Long Châu được bao quanh bởi núi cao.
Rừng rậm và một mạng lưới đường mòn.
Phức tạp. Tuy nhiên, sự ra đời của tiểu đội.
Ngỗng đã chứng minh được hiệu quả của việc.
Ngăn chặn vấn nạn vượt biên và buôn lậu.
Hàng hóa cùng động vật hoang dã.
Chúng sẽ kêu lên khi phát hiện.
Điểm bất thường và chúng sẽ kêu to hơn.
Nữa khi nhìn thấy người lạ.
Chiến dịch ngỗng ở Long Châu đang được quảng bá.
Tích cực tại các huyện khác của thành phố.
Sùng Tả, tỉnh Quảng Tây. Hiện có khoảng
bốn trăm linh con chó và năm trăm linh con ngỗng được huy động
Làm nhiệm vụ tại hơn 300 trạm.
Kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Ở biên giới Trung Quốc, số lượng ngỗng.
Sẽ sớm tăng hơn nữa.
Vấn nạn người vượt biên đã mở ra một con đường.
Cho virus corona xâm nhập vào Trung Quốc.
Theo cách lén lút và khó kiểm soát nhất.
Do đó mặc dù thoạt nhìn có lẽ.
Khá buồn cười, song sự ra đời của tiểu đội.
Ngỗng vô cùng nhạy bén đã giúp.
Nước này giữ vững lập trường Zero Covid.
Cứng rắn của mình.
Vâng, bản tin COVID-19 trưa ngày 16 tháng 2.
Đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm.
Theo dõi, chúng tôi sẽ tiếp tục đưa đến.
Những bản tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19.
Xin kính chào quý vị.